Theo VN Express, khi mới được phát hiện, Omicron khiến giới khoa học lo ngại có thể làm trầm trọng thêm đại dịch COVID-19.
Tới nay, dữ liệu cho thấy động lực của biến thể này không cao, hầu hết các triệu chứng ở thể nhẹ.
Ở Anh, các ca Omicron đang tăng nhanh hơn cho thấy biến thể này gây tăng khả năng tái nhiễm cao, tuy nhiên chưa ghi nhận ca tử vong.
Các nhà chuyên môn đã tăng cường nỗ lực để tìm hiểu Omicron sau khi biến thể này được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào nhóm gây lo ngại.
Biến chủng Omicron được gọi là B1.1.529, bao gồm nhiều đột biến có khả năng lây lan và tạo khả năng chống lại hệ miễn dịch.
Dù vậy, hiện chỉ có một số ít ca nhập viện liên quan đến Omicron, các triệu chứng được cho là lành tính hơn so với Delta.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC đã đưa ra những dấu hiệu thường gặp nhất sau khi nhiễm Omicron.
Theo đó, ho là biểu hiện phổ biến nhất, xuất hiện ở 98% những người bệnh.
Các nhà nghiên cứu Nam Phi mô tả đó là những cơn ho khan kèm theo ngứa ngáy cổ họng.
Các triệu chứng dự kiến sẽ nhẹ hơn ở những người đã tiêm vaccine và từng nhiễm SARS-CoV-2 so với những người chưa chủng ngừa, báo cáo viết.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cẩn trọng cho rằng đặc điểm của các trường hợp được mô tả trong báo cáo có thể chưa khái quát được hết thực tế, kết luận dựa trên 43 ca nhiễm Omicron.
Chỉ có 7.
Đối tượng khảo sát không có triệu chứng hoặc triệu chứng không rõ, 93% còn lại có dấu hiệu bệnh.
Các tác giả cảnh báo, ngay cả khi hầu hết các ca bệnh là nhẹ, một đột biến có khả năng lây truyền cao vẫn có nguy cơ dẫn đến quá tải cho hệ thống y tế.
Ba triệu chứng phổ biến nhất là ho 89%, mệt mỏi 65%, nghẹt mũi và chảy nước mũi 59%, khó thở 16%, tiêu chảy 11% và mất vị giác hoặc khứu giác 8% cũng nằm trong danh sách.
Cho đến nay, chưa có bằng chứng cụ thể cho thấy biến thể Omicron tránh xa được sự bảo vệ của vaccine.
Tuy nhiên, các nhà khoa học đã bày tỏ lo ngại về tác động của các đột biến lớn.
Phân tích ban đầu về chủng này đã làm dấy lên lo ngại vaccine kém hiệu quả hơn đối với Omicron.
Một số chuyên gia y tế và các hãng dược đã cảnh báo hai liều vaccine không đủ để bảo vệ mọi người khỏi biến thể.
Tuy nhiên, liều tăng cường có thể ngăn khoảng 75% nguy cơ nhiễm COVID-19 có triệu chứng.
Các triệu chứng của Omicron dường như nhẹ hơn so với các biến thể virus SARS-CoV-2 trước đó.
Giới khoa học nhận định đây là kết quả của sự đột biến.
Theo đó, Omicron đã lấy một đoạn vật liệu di truyền từ virus khác, có thể là một loại virus cảm thông thường.
Theo nghiên cứu của tác giả Venki Sourarajan ở Mỹ đứng đầu.
Đột biến này có thể đã xảy ra trong một tế bào có khả năng chứa SARS-CoV-2 và virus cảm thông thường.
Điều này có nghĩa là virus lây truyền dễ dàng hơn, trong khi chỉ gây ra bệnh nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Nhưng hiện vẫn chưa có câu trả lời khẳng định chắc chắn liệu Omicron có dễ lây nhiễm hơn các biến thể khác.
Gây ra bệnh nặng hơn hay vượt qua Delta để trở thành biến thể phổ biến nhất hay không.
Đặc điểm mới của Omicron là kết quả của sự tái tổ hợp virus.
Đó là quá trình hai loại virus khác nhau trong cùng một tế bào chủ.
Tương tác khi tạo ra bản sao mới có một số gen từ cha mẹ.
Trình tự gen tương tự xuất hiện lần đầu ở một loại virus corona gây cảm lạnh ở người được gọi là HCoV 229E.
Virus gây suy giảm miễn dịch ở người HIV gây ra bệnh AIDS.
Các nhà khoa học Nam Phi trước đó đã đưa ra quan điểm Omicron có thể xuất phát từ cơ thể của một người có hệ miễn dịch bị ảnh hưởng bởi HIV.
Hoặc một tình trạng suy giảm miễn dịch nào đó.
Những dữ liệu ban đầu ghi nhận, bệnh nhân Omicron đều có các triệu chứng nhẹ, phổ biến nhất là ho, nghẹt mũi và mệt mỏi.
Biến thể phát hiện lần đầu ở Nam Phi đã lây ra khoảng 60 quốc gia và vùng lãnh thổ nhưng chưa có ca tử vong.
Dữ liệu sơ bộ từ một bệnh viện lớn tại Nam Phi, tâm dịch Omicron của thế giới, cho thấy tuy số ca mắc COVID-19 tăng mạnh.
Nhưng bệnh nhân không cần nhiều can thiệp y tế như trước.
2 tuần qua, đa số bệnh nhân nằm tại các phòng điều trị COVID-19 của khu phức hợp bệnh viện cấp quận Tawane và Steve Biko.
Thuộc thành phố Pretoria đã không cần thở máy.
Theo báo cáo sơ bộ từ TDHC, đây là điểm khác so với các làn sóng trước.
Tác giả báo cáo là ông Fare Abula, bác sĩ bệnh truyền nhiễm tại TDHC.
Và một giám đốc thuộc Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi.
Ông Abula viết báo cáo dựa trên phân tích tình hình điều trị COVID-19 trong các ngày từ 14 đến 29 tháng 11.
Báo cáo này chưa được bình duyệt, tức chưa được các chuyên gia cùng ngành giả soát, đánh giá nội dung.
Theo báo cáo, trong các ngày từ 14 đến 29 tháng 11, TDHC có 166 trường hợp nhập viện mắc covid mười chín.
Trong đó 42 bệnh nhân đang nằm trong phòng điều trị covid mười chín tính đến ngày 2 tháng mười hai.
Nhiều người tới điều trị tình trạng không liên quan đến covid mười chín.
Nhưng được phát hiện sau khi làm xét nghiệm theo quy trình.
Trong báo cáo, ông Abula nêu lên một số kết luận chính như thời gian nằm trong phòng điều trị COVID-19.
Trung bình là 2 đến 8 ngày, ngắn hơn so với mức 8 đến 5 ngày trong 18 tháng qua.
Số bệnh nhân covid mười chín nhập viện ở trong độ tuổi trẻ hơn, với 80% dưới 50 tuổi.
Khoảng 19% là trẻ em từ 9 tuổi trở xuống, trong khi 28% thuộc nhóm tuổi từ 30 đến 39 tuổi.
Các phòng điều trị bệnh nhi covid mười chín không ghi nhận ca tử vong nào trong.
Tuần qua, trong khi nhóm này chiếm 17% số ca tử vong trong 18 tháng trước đó.
Cũng theo báo cáo, trong số 38 người trưởng thành trong phòng điều trị COVID-19 vào ngày 2 tháng 12.
Sáu người đã tiêm vaccine, 24 người chưa tiêm và 8 người chưa rõ tình trạng tiêm chủng.
Chỉ một bệnh nhân cần thở máy đã tiêm chủng đầy đủ.
Nhưng lý do can thiệp y tế là để điều trị bệnh phổi tắc nghẽn mạng tính.
2 tuần qua đã có hai ca được đưa vào khoa chăm sóc tích cực.
Nhưng nguyên nhân chính không phải là vì viêm phổi do COVID-19 gây ra.
Bảy bệnh nhân COVID-19 tử vong trong các ngày từ 14 đến 29 tháng 11, tương đương với 6,6% trong số 166 ca nhập viện.
Dù vậy, nguyên nhân tử vong chưa thể được xác định là có phải do Omicron hay không.
Con số tử vong có thể sẽ tăng, theo báo cáo, xu hướng sẽ trở nên rõ ràng hơn trong vòng 2 tuần tới.
Vì đây là khoảng thời gian đủ để quan sát xem các ca mắc có trở nặng hay không.
Báo cáo chỉ thể hiện 2 tuần đầu của làn sóng Omicron tại quận Tawane.
Đồng thời, bệnh tình của người nhập viện có thể thay đổi đáng kể trong vòng 2 tuần tiếp theo.
Bác sĩ Abula viết, tuy Bệnh viện Truyền nhiễm Quốc gia của Nam Phi đã xác nhận gần như mọi ca mắc ở đây đều nhiễm chủng Omicron.
Bác sĩ Abuda và đồng nghiệp không thể xác thực mọi trường hợp tại TDHC đều là biến chủng này.
Dù vậy, bác sĩ Abula vẫn đặt ra giả định hợp lý rằng những ca nhiễm trong dữ liệu này mắc Omicron.
Báo cáo của TDHC được đưa ra trong bối cảnh Nam Phi đang ra sức chuẩn bị để hệ thống.
Bệnh viện trong nước có thể tiếp nhận thêm nhiều ca mắc.
Biến chủng Omicron đã đẩy nước này vào làn sóng thứ tư, Tổng thống Cyril Ramaphosa nói vào ngày 6 tháng 12.
Trong các ngày từ 29 tháng 11 tới ngày 3 tháng 12, số ca mắc mỗi ngày của Nam Phi đã tăng gần 7 lần.
Lên tới hơn 16.000 ca. Chúng tôi đang theo dõi sát sao tỷ lệ lây nhiễm và nhập viện, ông Ramaphosa nói.
Trong một bản tin tuần, Tổng thống Ramaphosa cho biết Omicron có vẻ chiếm phần lớn các ca nhiễm mới.
Tại đa số các tỉnh nước này.
Từ đó, ông kêu gọi người dân tiêm chủng ngừa covid mười chín.
Nam Phi hiện có đủ nguồn cung vaccine, tiêm chủng có vai trò thiết yếu cho phục hồi kinh tế của chúng ta.
Vì càng có nhiều người tiêm chủng thì càng có nhiều lĩnh vực kinh tế sẽ được mở cửa, vị tổng thống nói.
Cũng theo ông Ramaphosa, chính phủ Nam Phi sẽ sớm triệu tập hội đồng chỉ huy virus corona quốc gia.
Để đánh giá tình hình đại dịch và quyết định có cần tung ra các biện pháp mới hay không.
Các nhà khoa học Nam Phi và các nước khác đang gấp rút tìm hiểu về độ lây nhiễm.
Mức độ nghiêm trọng và độ kháng vaccine của Omicron.
Trải nghiệm của một số chuyên gia và bác sĩ Nam Phi tương đối khích lệ và cho thấy ca nhiễm Omicron chỉ ở mức nhẹ.
Thái Lan cũng vừa phát hiện trường hợp đầu tiên nhiễm biến thể Omicron là một công dân Mỹ đến từ Tây Ban Nha.
Theo Reuters, du khách nói trên là người đàn ông 35 tuổi, quốc tịch Mỹ, sống ở Tây Ban Nha suốt một năm qua.
Và đã tiêm vaccine đơn liều Johnson Johnson.
Người này đến Thái Lan vào ngày 29 tháng 11 và được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện, nam du khách đang có các triệu chứng nhẹ và được điều trị tại bệnh viện.
Cơ quan chức năng Thái Lan đã tiến hành kiểm tra những người từng tiếp xúc với người đàn ông này.
Gồm hai nhân viên sân bay và 17 nhân viên khách sạn.
Hầu hết các F1 đều có nguy cơ thấp.
Thái Lan đã trở thành quốc gia thứ 47 trên thế giới ghi nhận ca nhiễm bệnh biến thể Omicron.
Sau khi biến thể này được phát hiện hồi giữa tháng 11 ở khu vực Nam Phi.
Không lâu sau khi Tổ chức Y tế Thế giới WHO gióng hồi chuông cảnh báo về Omicron.
Thái Lan đã quyết định ngừng tiếp nhận các du khách đến từ 8 quốc gia châu Phi.
Ngày 6 tháng 12, Thái Lan đã ghi nhận 4.000 ca mắc COVID-19 với 22 ca tử vong.
Nâng tổng số ca bệnh lên 2,1 triệu ca và tổng số ca tử vong lên 20.966 ca.
Hơn 57% dân số Thái Lan đã được tiêm đủ hai liều vaccine ngừa covid.
theo dữ liệu của bộ y tế nước này cho biết